Khi Việt Nam tham gia vào các hiệp định thương mại tự do, đặc biệt là các hiệp định thế hệ mới.
Chúng ta có thể có thêm những lợi thế nhờ ưu đãi thuế quan và điều kiện tiếp cận thị trường.
Thì các nhóm ngành hàng đều tăng trưởng mạnh, nền kinh tế Việt Nam cũng đã tăng trưởng mạnh mẽ.
Thông qua các hoạt động đầu tư.
Tuy nhiên, việc lẩn tránh phòng vệ thương mại và gian lận xuất xứ cũng đã xuất hiện ở các doanh nghiệp này.
Đòi hỏi phải có sự xử lý linh hoạt.
Sáng nay, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã chủ trì họp triển khai đề án.
Tăng cường quản lý nhà nước về chống lẩn tránh, biện pháp phòng vệ thương mại và gian lận xuất xứ.
Tại buổi họp, các hành động lẩn tránh phòng vệ thương mại thông qua các hoạt động thương mại quốc tế.
Trong đó có thị trường của Việt Nam là trung chuyển liên quan đến xuất xứ đã được đề cập thẳng thắn.
Đây sẽ là nguy cơ lớn đối với Việt Nam. Ngoài nguyên nhân chủ quan còn có cả nguyên nhân khách quan.
Do vậy, đồ gỗ, dệt may, điện tử, da giày, thủy sản, thép là những mặt hàng tăng trưởng nóng.
Và có nguy cơ trở thành đối tượng ngành hàng.

Nam để lẩn tránh phòng vệ thương mại.
Nghĩa là đầu tư hình thức để có xuất xứ tại Việt Nam, dẫn đến tác động lâu dài.
Ảnh hưởng đến chất lượng đầu tư.
Với đề án lần đầu tiên trong tiến trình hội nhập liên quan trực tiếp đến thành công.
Và tính hiệu quả của công tác hội nhập nước ta.
Đặc biệt trong bối cảnh vừa ký các hiệp định thương mại tự do.
Bộ trưởng yêu cầu tất cả các đơn vị trong bộ đều phải xác định rõ trách nhiệm của mình.
Để phối hợp thực hiện nhiệm vụ.
Là các cái vụ thị trường trong nước phối hợp cùng với Cục Phòng vệ thương mại.
Xây dựng ngay các cái đề án hợp tác với các cái cơ quan chức năng của các nước đối tác.
Trong đó đặc biệt là trọng tâm là Hoa Kỳ, các nước trong Liên minh châu Âu, Canada.
Và các nước trong CPTPP để xây dựng những cái thỏa thuận và những cái đề án về hợp tác.
Trong phòng vệ thương mại cũng như chống gian lận thương mại và chống gian lận thương mại nói chung.
Và cái này có thể là chúng ta cũng lồng đưa vào trong các cái dự án TA.
Mà Bộ Công Thương đã chủ động phối hợp với lại Liên minh châu Âu.
Và các nước đối tác trong CPTPP để xây dựng những cái dự án tăng cường năng lực thể chế của chúng ta.
Trong thực thi hiệp định.
Bộ trưởng yêu cầu các đơn vị thuộc bộ đặc biệt quan tâm đến những nhóm mặt hàng.
Có nguy cơ như thủy sản, nông sản, dệt may, da dày, gia dụng, điện tử.
Và các thị trường trọng điểm như châu Âu, Canada, Hoa Kỳ cần có cơ chế giám sát đặc biệt.